Thưa quý vị, tiên phong đi đầu trong chuyển đổi số, cải cách thủ tục hành chính.
Công an tỉnh Lào Cai đã có sáng kiến trong cải cách thủ tục xuất nhập cảnh.
Vừa thực hiện cải cách thủ tục hành chính, giảm phiền hà cho người dân và doanh nghiệp.
Đồng thời cũng hỗ trợ cho người dân chuẩn hóa sim chính chủ, đăng ký tài khoản định danh.
Đẩy nhanh tiến độ đề án.
Để thực hiện cấp hộ chiếu phổ thông trên cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Công dân phải thỏa mãn các điều kiện căn cước công dân và sim chính chủ hoặc phải có tài khoản định danh cá nhân.
Tuy nhiên, ở những địa phương vùng sâu vùng xa thì nhu cầu sở hữu sim chính chủ và có tài khoản định danh cá nhân còn hạn chế.
Vì vậy, để có thể đồng thời thực hiện nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính, chuyển đổi số.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã xây dựng mô hình bàn hướng dẫn công dân.
Hợp tác với các đơn vị viễn thông, phối hợp thực hiện các nội dung chuẩn hóa thuê bao.
Đăng ký tài khoản định danh điện tử, từ đó giúp cho việc thực hiện cấp hộ chiếu trực tuyến thuận lợi hơn. Cô này lần đầu tiên đi làm, đến chỗ bàn hướng dẫn thì nói chung là các cháu nó rất nhiệt tình làm giúp cho cô. Các cái công dân ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa ấy, cái việc chuẩn hóa thông tin rồi cài đặt cái mã định danh thì nó còn có.
Và đặc biệt ấy, là nhiều công dân ở vùng cao ấy không có nhu cầu sử dụng điện thoại chính chủ thì đơn vị cũng đã phối hợp với các cái đơn vị như là VNPT, thế rồi Viettel để hỗ trợ hướng dẫn cung cấp SIM chính chủ.
Để thực hiện kế hoạch cải cách hành chính, số hóa hồ sơ tài liệu của Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Công an tỉnh Lào Cai.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã xây dựng và triển khai các kế hoạch cụ thể.
Quán triệt đến từng lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Về ý nghĩa cũng như tầm quan trọng của công tác chuyển đổi số.
Nói chung, công tác cải cách hành chính, số hóa hồ sơ tài liệu nói riêng.
Quý I năm 2024, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã tiếp nhận xử lý trên 3.000 hồ sơ.
Tỷ lệ tiếp nhận trực tuyến luôn đạt 100%.